Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Thomas Vallely, giáo sư Đại học Harvard Hoa Kỳ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Thomas Vallely, giáo sư Đại học Harvard, Hoa Kỳ.
Chào mừng giáo sư Vallely thăm Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn có nhu cầu hợp tác tăng cường giáo dục với Hoa Kỳ.
Quốc gia có nền giáo dục tiên tiến hàng đầu thế giới, trong bối cảnh triển khai ba đột phá để phát triển nhanh, bền vững, trong đó có việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Về vấn đề trường đại học Fulbright Việt Nam, Thủ tướng cho rằng hai bên đã nỗ lực giải quyết căn bản về thủ tục pháp lý của trường.
Việt Nam ủng hộ tự chủ của trường đại học theo thông lệ quốc tế.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị hai bên cần nỗ lực, dồn sức để xây dựng cơ sở vật chất xứng tầm.
Những giáo sư giảng viên của trường phải là những người xuất sắc, tầm cỡ quốc tế, đưa Fulbright tương lai trở thành trường đại học kiểu mẫu ở Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy phong trào khởi nghiệp, chính phủ Việt Nam sẽ nỗ lực hỗ trợ để trường đi vào hoạt động.
Về phần mình, giáo sư Vallely nêu rõ chính phủ Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ vật chất để xây dựng trường Đại học Fulbright Việt Nam.
Do đó, ông mong chính phủ Việt Nam sẽ hỗ trợ tích cực về cơ chế chính sách.
Phía Hoa Kỳ đang tập trung thiết lập cơ chế quản trị, bộ máy trường Đại học Fulbright Việt Nam theo mô hình hiện đại nhất.
Như thiết lập mô hình về tài chính để huy động nguồn lực, thiết kế và xây dựng cơ sở vật chất phù hợp với mô hình quản trị của trường.
Ông mong muốn phát triển trường Đại học Fulbright Việt Nam trở thành trường đại học hàng đầu ở khu vực cũng như thế giới.